Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Đêm 31 tháng 12 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh không bắn pháo hoa như mỗi năm.
Việc tổ chức các sự kiện mừng năm mới phụ thuộc vào cấp độ dịch.
Thông tin được ông Phạm Đức Hải, Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và Phục hồi Kinh tế tp Hcm cho biết, tại buổi họp báo chiều 23 tháng 12.
Khi đề cập đến kế hoạch mừng năm mới của thành phố.
Bắn pháo hoa là hoạt động thường xuyên vào dịp lễ lớn như 30 tháng 4 và 2 tháng 9.
Tết Dương lịch và Tết Nguyên đáng tại thành phố Hồ Chí Minh, phục vụ người dân và du khách.
Đây là lần thứ hai sau nhiều năm, đô thị lớn nhất nước không bắn pháo hoa mừng năm mới dương lịch.
Năm 2017, thành phố không bắn pháo hoa dịp Tết để dành kinh phí chăm lo cho người nghèo.
Về các sự kiện mừng năm mới khác, Ubnd tp Hcm đã ban hành kế hoạch.
Tổ chức các hoạt động đón chào năm mới dương lịch.
Trong đó có các sự kiện cao đao đếm ngược chào năm mới 2024.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đường Nguyễn Huệ, quận 1.
Ngoài ra, thành phố tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật tại 8 quận huyện.
Như quận 12, quận Tân Phú, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, huyện Củ Chi, huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ.
Thành đoàn tổ chức hoạt động mừng năm mới tại nhà văn hóa thanh niên, các trường đại học cao đẳng.
Khu chế xuất, khu công nghiệp tổ chức các chương trình văn nghệ mừng năm mới cho công nhân, người lao động.
Về thể dục thể thao, thành phố tổ chức giải Marathon thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 tại quận 7.
Và giải đua xe đạp phong trào chào năm mới trên đường Mai Chí Thọ.